Đại hội 13 sắp tới của Đảng sẽ là một dấu mốc quan trọng trong quá trình phát triển của Đảng ta.
Dân tộc ta, đất nước ta sẽ tạo nên một bước ngoặt có tính lịch sử.
Một giai đoạn phát triển mới mà không thế lực nào ngăn cản nổi dân tộc ta đi lên.
Lập nên những kỷ tích mới trong sự nghiệp xây dựng và phát triển đất nước.
Đó là lời khẳng định nhưng cũng là những chỉ đạo quan trọng về các mục tiêu cần phải đạt được.
Mà Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã nêu trong bài viết.
Chuẩn bị và tiến hành thật tốt Đại hội 13 của Đảng.
Đưa đất nước bước vào một giai đoạn phát triển mới, đăng trên các báo số ra ngày 1 tháng 9 vừa qua.
Việc cần làm lúc này là cấp ủy các địa phương, bộ ngành, cơ quan đơn vị.
Cần quán triệt kỹ để có các chương trình hành động cụ thể, biến những chỉ đạo quan trọng đó thành hiện thực.
Trong bài viết, Tổng Bí thư Chủ tịch nước đã nêu lên 4 dấu ấn nổi bật trong kết quả nhiệm kỳ Đại hội 12.
Đồng thời khái quát rõ 10 mối quan hệ lớn, 5 bài học kinh nghiệm sâu sắc.
Đòi hỏi toàn Đảng, toàn dân thực sự thấm nhuần trong triển khai nhiệm vụ, thực hiện mục tiêu phát triển giai đoạn tới.